Thưa quý vị, những ngày gần đây, trên địa bàn tỉnh Hải Dương liên tiếp ghi nhận nhiều ca mắc COVID-19 mới trở về từ các tỉnh như thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và đã có sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Liên quan đến vấn đề trên, tỉnh Hải Dương vừa ban hành công văn về việc tăng cường công tác giám sát, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ. Trong đó yêu cầu những người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 thực hiện cách ly y tế tập trung 14 ngày kể từ thời điểm về địa phương.
Theo đó, Ubnd các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan tiếp tục giả soát tất cả những người đi về từ các tỉnh thành phố có số mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tăng cường chủ động giám sát, xét nghiệm các trường hợp nguy cơ cao, những nơi hoặc địa phương có người về từ vùng dịch.
Các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm, tổ chức cách ly theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch covid mười chín.
Chỉ đạo thực hiện xét nghiệm, cách ly đối với người về từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An hoặc các địa bàn dịch cấp độ 4, cụ thể như sau.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương, tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy.
Trong quá trình tự theo dõi sức khỏe, nếu có dấu hiệu bất thường như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác, báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
đối với những người tiêm chưa đủ điều vaccine phòng covid mười chín
Mười chín, thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày kể từ ngày về địa phương và xét nghiệm SARS cov 2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín thực hiện cách ly y tế tập trung mười bốn ngày kể từ thời điểm về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo và xét nghiệm sars cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy, ngày thứ 14.
Phối hợp với lực lượng công an kiểm soát chặt chẽ việc lưu trú, kịp thời phát hiện các trường hợp không tự giác khai báo y tế.
Giám sát các trường hợp lái xe đường dài, lái xe dịch vụ, xe 100, lái xe taxi để hướng dẫn xét nghiệm cách ly theo quy định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín các xã phường thị trấn kiểm tra điều kiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Trước khi cho phép người trở về địa phương cách ly tại nhà.
Chỉ thực hiện cách ly y tế tại nhà, nơi lưu trú khi đáp ứng đầy đủ các điều kiện, tiêu chuẩn theo quy định của Bộ Y tế.
Các trường hợp không đảm bảo thì tổ chức cách ly tập trung hoặc cưỡng chế đi cách ly tập trung.
Mỗi xã phường thị trấn chuẩn bị một khu cách ly tập trung để thực hiện bốn tại chỗ.
Trường hợp địa phương không bố trí được, báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân cấp huyện để kịp thời xử lý.
Công văn nêu rõ, Sở Y tế chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, Trung tâm Y tế cấp huyện và các cơ quan đơn vị liên quan.
Thực hiện xét nghiệm mẫu gộp SARS cov hai bằng phương pháp rt pcr.
10 người gộp chung một ống, trừ trường hợp không đủ người để gộp mẫu.
Đối với tất cả các trường hợp phải xét nghiệm, kể cả người nhập cảnh, trừ các bệnh F và F1 xét nghiệm lần đầu.
Riêng các chuyên gia nước ngoài nhập cảnh chỉ thực hiện xét nghiệm SARS cov hai mẫu gộp khi có sự đồng ý của các chuyên gia đó.
Đối với những người đang có triệu chứng như sốt, ho, đau họng, ốm mệt, viêm đường hô hấp, mất khứu giác, vị giác.
Thực hiện ngay xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp test nhanh hoặc PCR mẫu đơn.
Nếu kết quả nghi ngờ, lấy mẫu gửi về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh để làm xét nghiệm RT-PCR.
Những người về từ các vùng dịch có yêu cầu xét nghiệm phải tự chi trả chi phí xét nghiệm, cách ly và các chi phí khác liên quan.
Đối với các lực lượng phòng chống dịch, các F1 và các bộ giám sát cộng đồng lấy theo kế hoạch, được ngân sách nhà nước chi trả chi phí xét nghiệm.
Công an tỉnh chủ trì, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan yêu cầu các lái xe vận tải đường dài, xe 100, xe taxi.
Có bản cam kết chấp hành nghiêm các quy định trong quá trình làm việc, chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu làm lây lan dịch bệnh do không chấp hành các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của báo Sức khỏe đời sống sáng ngày hôm nay.
Chúng tôi hy vọng những thông tin hữu ích vừa rồi sẽ giúp quý vị có những điều chỉnh phù hợp về lịch trình công việc.
Giảm thiểu tối đa những nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại các địa phương cao điểm dịch bệnh.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.